Chiều nay 23 tháng 10, Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Một trong những vấn đề nhận được nhiều ý kiến là có nên giao đơn vị sự nghiệp là trung tâm dịch vụ việc làm thực hiện việc đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Tán thành việc giao cho Trung tâm Dịch vụ Việc làm đưa người lao động Việt Nam đi làm việc tại nước ngoài theo hợp đồng.
Một số đại biểu cho rằng việc giao cho một đơn vị sự nghiệp công lập đại diện cho địa phương đứng ra tổ chức, quản lý cho người lao động Việt Nam sang làm việc tại nước ngoài giúp hạn chế vấn đề trục lợi hay rủi ro.
Để có thêm cơ hội lựa chọn cho người lao động tìm kiếm và đi làm việc ở nước ngoài, cần có nhiều hình thức và nhiều tổ chức có chức năng cung cấp dịch vụ.
Việc hạn chế các hình thức tổ chức cung cấp dịch vụ ở một góc độ nhất định, một mặt là hạn chế cơ hội của người lao động.
Mặt khác là chưa phù hợp với quy luật chung của thị trường.
Tuy nhiên, luồng ý kiến khác cho rằng cần xã hội hóa việc đưa lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Theo đại biểu Trần Văn Lâm, đoàn Bắc Giang, việc cho phép đơn vị sự nghiệp công lập đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Đồng nghĩa với cho phép một chủ thể không mang yếu tố thị trường vào tham gia thực hiện các hoạt động như các doanh nghiệp, điều này tạo ra sự cạnh tranh không bình đẳng.
Chính sách để hỗ trợ giải quyết việc làm cho người lao động. Nhưng trong cái điều kiện bối cảnh tình hình hiện nay thì không nhất thiết là phải thực hiện hỗ trợ thông qua các cái trung tâm dịch vụ việc làm. Hãy để thị trường làm cái nhiệm vụ của mình và nhà nước thì chỉ cần quản lý mà không trực tiếp ra tay.
Do vậy tôi đề nghị cần quán triệt và thực hiện triệt để cái tinh thần nghị quyết của Đảng về vấn đề này.
Thực hiện xã hội hóa, chuyển đổi các đơn vị sự nghiệp công lập sang hoạt động theo mô hình doanh nghiệp. Thứ nhất.
Cũng trong phiên thảo luận, nhiều đại biểu cũng ủng hộ chủ trương hỗ trợ tạo việc làm, khởi nghiệp cho các lao động về nước sau khi hết hợp đồng.
Bởi đây là lực lượng đã được đào tạo, có tay nghề, thu hút họ vào các cơ sở sản xuất hoặc đầu tư sản xuất, tạo việc làm cho lao động trong nước.